Một vụ cướp ngân hàng vừa xảy ra tại Đồng Nai với nghi phạm mặc đồng phục màu đen, đeo khẩu trang, đội mũ bảo hiểm, chạy xe máy không gắn biển số.
Vụ cướp xảy ra vào khoảng 14 giờ 36 phút chiều nay ở phòng giao dịch Tam Phước, chi nhánh Biên Hòa thuộc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam Vietcombank tại khu phố Long Đức 3, phường Tam Phước.
Theo hình ảnh người dân quay lại từ camera của phòng giao dịch, thời điểm này trong phòng giao dịch có khoảng 3 khách hàng và một nam nhân viên đang làm thủ tục cho khách.
Ngay khi bước vào, nghi phạm mặc áo đen, đeo khẩu trang đen bịt kín mặt, đội mũ bảo hiểm, cầm một vật giống súng khống chế buộc nhân viên ngân hàng lấy tiền trong két sắt đưa cho hắn.
Sau khi nhân viên ngân hàng đưa nhiều cọc tiền thì nghi phạm đã bỏ tiền vào túi ni lông màu đen rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Thông tin ban đầu, số tiền.
Nghi phạm cướp của phòng giao dịch Tam Phước là khoảng 500 cho đến 600 triệu đồng.
Vụ cướp không gây thương tích cho nhân viên hay người dân nào và hiện lực lượng công an đang vào cuộc điều tra để truy bắt nghi phạm.